lý phương tùng trong quá trình tổ chức thi hành án theo các bản án quyết định của tòa án
Đã đến công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đầu thú. Sau gần một ngày xét xử vào cuối buổi chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên án Lý Phương Tùng, nguyên chấp hành viên và chi cục trưởng thi hành án dân sự huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang 13 năm tù về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lý Phương Tùng trong quá trình tổ chức thi hành án theo các bản án quyết định của tòa án đã lợi dụng danh nghĩa chấp hành.
Chi cục trưởng thi hành án dân sự huyện Châu Thành A cũng như là sự tin tưởng và không nắm vững các quy định của pháp luật của một số người dân.
Để thu tiền thi hành án không đúng quy định 5 cá nhân với tổng số tiền hơn 960 triệu đồng.
Không nộp vào quỹ cơ quan mà chiếm đoạt sử dụng hết.
Trong đó người bị Tùng chiếm đoạt nhiều nhất là 680 triệu đồng.
Toán nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Lý Phương Tùng 13 năm tù giam.
Đồng thời bị cáo có trách nhiệm trả lại cho các bị hại số tiền đã chiếm đoạt.
Và thiệt hại tổng cộng hơn 1 tỷ đồng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng cập nhật những bài báo đáng chú ý.
Trên các trang báo số ra sáng ngày hôm nay với sự đồng hành của biên tập viên Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị, trang nhất báo Lao động có bài.
Đón đầu tư nước ngoài FDI sau dịch bệnh.
Nắm chắc cơ hội thúc đẩy nền kinh tế bứt tốc.
Của tác giả Thông Chí Cao Nguyên.
Với hơn 38 tỷ đô la Mỹ vốn FDI đổ vào Việt Nam.
Việt Nam thuộc top 3 nước có đầu tư nước ngoài lớn nhất khu vực ASEAN.
Duy trì ở mức cao tương đương như 2 năm trước đó.
Với mức bình quân khoảng 3 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng.
Hiện nay doanh nghiệp FDI đóng góp được khoảng 20% GDP của Việt Nam.
1/4 số thu từ thuế tạo ra hàng triệu việc làm trực tiếp và gián tiếp.
Các doanh nghiệp FDI cũng đóng góp khoảng 70% kim ngạch xuất khẩu của quốc gia.
Trong đó hơn nửa là từ các mặt hàng điện tử.
Thu hút FDI 4 tháng đầu năm 2020 chỉ bằng 84,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến lạc quan nhìn nhận với nhiều lợi thế hiện hữu.
Việt Nam sẽ đón làn sóng đầu tư mới mạnh mẽ sau đại dịch COVID-19.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết vốn FDI trong quý 1 chỉ đạt 12,33 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ bằng 84,5% cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, so với cùng kỳ năm 2018 tăng tới 52,6.
Tăng 16,4% cùng kỳ năm 2017 và tăng 39% cùng kỳ năm 2016.
Với việc suy giảm so với năm 2019 nhưng vẫn tăng so với các năm trước đó cho thấy.
Các nhà đầu tư nước ngoài vẫn xem Việt Nam là quốc gia có nhiều lợi thế trong kinh doanh.
Để tận dụng lợi thế này.
Theo các chuyên gia kinh tế nhận định thì trước mắt.
Việt Nam cần giải quyết ba vấn đề lớn còn tồn đọng.
Thứ nhất là môi trường kinh doanh.
Các doanh nghiệp châu Âu không chấp nhận chuyện tham nhũng hay bôi trơn.
Thứ hai là việc sở hữu trí tuệ.
Bản quyền thương quyền bị xâm hại.
Hàng giả, hàng nhái tràn lan trên thị trường.
Làm các doanh nghiệp châu Âu e ngại.
Và cuối cùng là thời gian.
Các doanh nghiệp châu Âu nắm bắt cơ hội rất nhanh.
Nhưng không thể chờ tới vài năm để cấp phép một dự án.
Còn trên tờ Kinh tế Đô thị số ra ngày hôm nay có bài viết.
Xăng dầu giảm sau cước vận tải vẫn đứng im.
Giá xăng dầu trong nước đang giảm sâu.
Ở mức thấp kỷ lục trong hơn 10 năm qua.
Thế nhưng giá cước vận tải vẫn không có dấu hiệu giảm.
Thậm chí còn tăng.
Nghịch lý chỉ muốn tăng không muốn giảm.
Bất chấp thực tế của giá cước vận tải cho thấy.
Nhiều bất cập trong quản lý, điều tiết thị trường.
Ngày 28 tháng 4.
Giá xăng dầu tiếp tục giảm lần thứ 8.
Xuống mức thấp kỷ lục trong nhiều năm.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92.

Xăng RON 95 11.631 đồng một lít.
Dầu diesel 9.941 đồng một lít.
Tổng cộng sau 8 lần giảm giá.
Giá xăng dầu hiện nay đã thấp hơn.
Từ 40 đến 49%.
So với thời điểm đầu năm hai nghìn hai mươi.
Xăng dầu giảm giá sâu.
Là niềm vui với người làm dịch vụ vận tải.
Nhưng cũng khiến không ít người dân thắc mắc, bức xúc.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Trong khi giá nhiên liệu giảm sâu kỷ lục.
Cước vận tải vẫn cao ngất ngưởng là một nghịch lý.
Xăng dầu chiếm tới 30 đến 40%.
Tỷ lệ cấu thành chi phí vận tải.
Có ảnh hưởng quyết định đến giá cước.
Vậy vì sao giá cước vận tải lại không được điều chỉnh?
Phù hợp với biến động giá xăng dầu.
Báo Công an Nhân dân Online.
Có ghi nhanh chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong phát biểu kết luận cuộc họp thường trực chính phủ.
về phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Với nội dung cho phép mở lại.
Các dịch vụ không thiết yếu.
Trừ vũ trường và karaoke.
Cho phép mở các dịch vụ kinh doanh.
Dịch vụ không thiết yếu.
Được mở cửa trở lại bình thường.
Trừ vũ trường và karaoke.
Và phải đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Như đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Thủ tướng cũng đồng ý bỏ giới hạn.
Về số chỗ trên các phương tiện giao thông công cộng.
Như máy bay, xe khách, tàu hỏa, tàu thủy.
Nhưng yêu cầu bắt buộc hành khách đeo khẩu trang.
Cho phép tổ chức một số hoạt động thể thao.
Sự kiện tập trung đông người.
Khuyến cáo đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Các ngành và các địa phương có liên quan.
Nhất là Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các địa phương có phương án kêu gọi.
Xúc tiến đầu tư, tìm các tập đoàn.
Các đơn vị trong và ngoài nước đến đầu tư.
Làm ăn ở địa phương mình.
Để tạo ra một không khí thu hút phát triển mạnh mẽ hơn.
Trong thời gian tới.
Về thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu phụ.
Trên tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng đồng ý cho phép mở lại một số cửa khẩu phụ.
Lối mở theo đề xuất của tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Đối với các cửa khẩu phụ, lối mở khác.
Thủ tướng cho phép Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh biên giới căn cứ tình hình thực tế của địa phương.
Cân nhắc cẩn trọng kỹ lưỡng.
Để chủ động mở lại cửa khẩu phụ, lối mở trên địa bàn.
Theo nguyên tắc mà Nghị định 112 đã quy định.
Bảo đảm quy trình kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Chỉ khôi phục lại các cửa khẩu phụ lối mở.
Có lưu lượng hàng hóa lớn.
Đặc biệt là hàng nông sản, thủy sản, hải sản xuất khẩu của nước ta.
Và hàng nguyên liệu cấp thiết cho sản xuất trong nước.
Trong sáng nay 8 tháng 5, học sinh lớp 4, lớp 5 khối tiểu học.
Sẽ chính thức quay trở lại trường.
Sau thời gian nghỉ phòng dịch.
Đến thời điểm hiện tại, các trường tiểu học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sẵn sàng mọi công tác để đón học sinh.
Trong ngày 7 tháng 5, các
Trường tiểu học đã tiến hành tổng vệ sinh khử khuẩn.
Và chuẩn bị thêm các bồn rửa tay.
Bố trí giãn cách mật độ học sinh, trang bị thêm bàn học.
Đối với trường tiểu học có sử dụng dịch vụ.
Xe đưa rước học sinh.
Ban giám hiệu nhà trường cũng chủ động làm việc với các nhà xe.
Và yêu cầu có những biện pháp đảm bảo an toàn.
Cho học sinh trong bối cảnh vừa dạy học.
Vừa phòng dịch Covid-19.
Được cái sự trang bị của cấp trên.
Nhà trường cũng đã chuyển về cho.
Các giáo viên và bảo mẫu của các lớp.
Mỗi em sẽ được nhận 9.
Khẩu trang để sử dụng trong 3 tháng.
Trường chúng tôi thì cũng trang bị.
Một cái phòng cách ly.
Đảm bảo theo đúng quy định.
Để mà đề phòng.
Những cái trường hợp.
Có thể xảy ra trong nhà trường.
Thì chúng tôi có cái phòng để đảm bảo an toàn.
Trong nhà trường.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu và có cái bước kiểm tra.
Để bên phía dịch vụ.
Xe đưa rước phải đảm bảo.
Tất cả các tiêu chí an toàn.

Huấn tất cả các kỹ năng.
Cho cái đội ngũ tham gia.
Trong cái lực lượng mà xe đưa rước.
Chúng tôi thì tuy nhiên là.
Cũng thông tin một cách.
Rõ ràng cụ thể.
Đến phụ huynh.
Và đồng thời là chúng tôi cũng.
Mong muốn tuyên truyền vận động.
Phụ huynh hãy cố gắng sắp xếp.
Việc tự mình đưa đón con đến trường.
Nếu như có thể.
Để mà đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối cho các con.
Ngoài việc tạo giãn cách chỗ ngồi.
Trong lớp học.
Các trường cũng bố trí giờ.
Vào học ra chơi.
Ra về lệch giờ lệch ca.
Giữa các khối lớp.
Trong giờ ra chơi cần giám sát nhắc nhở học sinh không tụ tập.
Mỗi buổi ra chơi tối đa 20 phút.
Bên cạnh đó cần chú trọng làm tốt công tác truyền thông.
Và có sự phối hợp với phụ huynh học sinh.
Trong đó là.
Lưu tâm đến cái công tác truyền thông.
Thông qua các phương tiện thông tin.
Và cái trang thông tin điện tử của trường.
Đến với cha mẹ học sinh.
Việc mà giữ thông tin liên lạc.
Thì.
với các trường công bố trí dở
Một cách hiệu quả.
Giúp cho phụ huynh.
Hiểu được những cái công việc mà trường đang làm.
Và cảm thấy yên tâm để đưa trẻ đến trường.
Điều đó nó cũng có một cái điều rất là thuận lợi.
Là giúp cho.
Phụ huynh cùng với nhà trường.
Đồng hành trong cái công việc.
Chăm sóc sức khỏe cho học sinh.
Đảm bảo sức khỏe cho trẻ đến trường.
Đồng thời sự an toàn cho cộng đồng.
Theo ghi nhận.
Các trường đều đã thông tin đầy đủ đến lịch tập trung.
Thời khóa biểu và kế hoạch dạy học.
Tới phụ huynh và học sinh.
Đặc biệt là các biện pháp phòng chống dịch.
Các yêu cầu khi học trò trở lại trường để đảm bảo an toàn.
Theo lịch học của khối tiểu học.
Vào ngày hôm nay ngày 8 tháng 5.
Học sinh lớp 5 sẽ đi học vào buổi sáng.
Học sinh lớp 4 đi học vào buổi chiều.

sau khi hết những ngày cách ly xã hội
Chú tỉnh Tiền Giang 4 triệu đồng và tước bằng lái xe 2 tháng về hành vi gây cản.
Chở xe được quyền ưu tiên.
Đang phát tín hiệu đi làm nhiệm vụ.
Trước đó sự việc xảy ra vào ngày 28 tháng.
Thời điểm xảy ra vụ việc.
Có hai xe cứu thương đang chở bệnh nhân đi thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đoạn đường đang sửa chữa.
Các xe đều nhường đường cho xe cứu thương.
Nhưng lái xe vẫn điều khiển ô tô không nhường đường.
Việc tài xế tiếp tục lái xe.
Đã gây cản trở và khiến hai xe cứu thương không thể di chuyển.
Vào thời điểm hiện tại.
Hầu hết mọi hoạt động sinh hoạt, sản xuất kinh doanh.
Đang dần quay trở lại bình thường.
Sau khi hết lệnh cách ly.
Trong đó vận tải hành khách cũng đã được hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, sau khi được hoạt động quay trở lại.
Thì tình trạng xe khách hoạt động bát nháo.
Lại tái diễn.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Tuyến đường Phạm Văn Đồng, Phạm Hùng.
Gần khu vực bến xe Mỹ Đình.
Luôn là tuyến đường có tình trạng giao thông phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông cao.
Bởi tình trạng xe khách dừng đỗ.
Sai quy định để đón trả khách.
Và sau khi được hoạt động trở lại.
Khi mà lệnh cách ly xã hội được nới lỏng.
Thì tình trạng này lại tiếp tục diễn ra như thế này.
Dọc tuyến đường Phạm Hùng.
Hình ảnh này vốn dĩ đã quen thuộc.
Bởi tình trạng này thường xuyên xảy ra.
Khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Hàng loạt xe khách dừng đỗ sai quy định.
Ngay dưới lòng đường.
Gây cản trở giao thông.
Không chỉ dừng đỗ.
1, 2 hay 3 phút.
Nhiều xe còn chây ì cho xe án ngữ.
Trong thời gian dài.
Tại một điểm.
Các xe nối đuôi nhau.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ.
Gây ra một khung cảnh lộn xộn.
và mất an toàn giao thông.
Tại con đường này.
Khi mà tình trạng dừng đỗ sai quy định.
Đón trả khách tại hai tuyến đường.
Là Phạm Văn Đồng và Phạm Hùng.
Chưa được xử lý dứt điểm.
Thì mới đây nhất, tuyến đường Hồ Tùng Mậu.
Lại xuất hiện tình trạng này.
Đã và đang diễn ra bấy lâu nay.
Tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định.
đón trả khách trên tuyến đường Hồ Tùng Mậu.
Thường diễn ra vào khung giờ chiều.
Từ đoạn Đại học Thương mại.
Đến cầu Mai Dịch và ngược lại.
Từ xe khách ghế ngồi, giường nằm.
Đến xe chạy hợp đồng limousine.
Đều bất chấp quy định để đón trả khách như thế này.
Với việc dừng đỗ sai quy định.
Để đón trả khách.
Sẽ rất khó kiểm soát về số lượng hành khách trên xe.
Khi mà việc phòng chống dịch covid mười chín.
Vẫn đang được đặt lên hàng đầu.
Ngày 29 tháng.
4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Sẵn sàng tiếp nhận các hình ảnh, clip.
Ghi lại hình ảnh vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Do người dân cung cấp để xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định.
Để gửi hình ảnh và clip.
Người dân có thể liên lạc qua các số điện thoại.
Của Cục Cảnh sát Giao thông như 069 234 2593, 069 234 2608.
Hoặc liên hệ phòng cảnh sát giao thông.
Công an các địa phương.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức sơ kết công tác triển khai kế hoạch.
Của Bộ Công an về phòng chống đua xe trái phép.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và triển khai công tác trọng tâm trong thời gian tới.
thực hiện kế hoạch số một trăm bảy mươi bốn
Ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Của Bộ Công an và kế hoạch số 8.
Của giám đốc công an thành phố Đà Nẵng.
Về phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Phản ứng nhanh, cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy.
Đã tổ chức gia quân triển khai chốt chặn.
Tuần tra kiểm soát, xử lý giải tán.
52 nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Điều khiển xe thành đoàn lạng lách đánh võng.
Có biểu hiện đua xe trái phép.
Gây dối trật tự công cộng.
Lập biên bản xử lý 112 trường hợp.
Tạm giữ 106 phương tiện.
Đặc biệt phát hiện hai trường hợp tàng trữ.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Một trường hợp mang theo hung khí.
Bàn giao vụ việc cho công an phường điều tra làm rõ.
Bên cạnh đó cũng kết hợp đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền chống đua xe trái phép.
Trong quần chúng nhân dân.
Trong thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục.
Triển khai duy trì mạnh mẽ.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên tuyến giao thông.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố.
Trước những diễn biến phức tạp trở lại.
Của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Nhất là sau đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Và nới lỏng thực hiện giãn cách xã hội.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cục Cảnh sát Giao thông vừa ban hành kế hoạch.
Tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ.
Kế hoạch nhằm tiếp tục thực hiện.
Nghiêm túc có hiệu quả luật phòng chống tác hại.
Của rượu bia.
Nghị định số 1002019 NDCP của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Và kế hoạch của Bộ Công an về phòng chống đua xe trái phép.
lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc
Sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Tập trung kiểm soát các loại phương tiện giao thông.
Cơ giới đường bộ tập trung vào ô tô.
Kinh doanh vận tải hành khách, ô tô vận tải.
Container, ô tô con và xe mô tô.
Trong thời gian thực hiện tổng kiểm soát.
Cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương.
Được dừng các phương tiện để tập trung xử lý.
Nghiêm hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, tốc độ, làn đường, phần đường.
Tránh vượt, vi phạm quy định về mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng, điều khiển xe thành đoàn.
Thời gian tập trung vào khung giờ.
Thường xảy ra tai nạn giao thông.
Theo thực tế tình hình từng nơi.
Và do địa phương quyết định.
Đảm bảo hiệu quả kiềm chế tai nạn giao thông.
Ủn tắc giao thông, bảo đảm trật tự xã hội.
Kế hoạch được thực hiện từ ngày 15 tháng 5.
Đến ngày 14 tháng 6.
Thưa quý vị, như vậy.
Là đã nhiều ngày liên tiếp Việt Nam không ghi nhận.
Các ca lây nhiễm covid 19 mới trong cộng đồng.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đã trở lại trong trạng thái bình thường.
Với phương châm vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Việc dừng các biện pháp giãn cách xã hội.
Mở cửa thị trường cũng đã tạo điều kiện.
Cho thị trường lao động được khai thông.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Chị Phạm Thị Thái Ngọc.
Hết hợp đồng lao động vào tháng 3.
Đúng thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Vì vậy doanh nghiệp cũng đã dừng.
Không ký tiếp hợp đồng.
Sau khi thấy tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Thị trường lao động được khơi thông.
Chị Ngọc mới tìm kiếm việc làm trở lại.
Chờ qua cái dịch này để mình đi đến.
Để mình nhận trợ cấp thất nghiệp.
Mình cũng rất là mong muốn là.
Mình sẽ sớm tìm được công việc phù hợp.
Công việc trước đây của mình.
Chủ yếu là làm về.
Nhân viên văn phòng.
Trong các cái công ty.
Tính đến giữa tháng 4.
Cả nước có gần 5 triệu lao động.
Bị mất việc, giãn việc, nghỉ luân phiên.
Không riêng gì người lao động.
Do tác động của dịch covid mười chín.
Nhiều doanh nghiệp cũng lao đao.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Điều này đã tác động mạnh mẽ lên thị trường lao động.
Khiến cho cung cầu lao động.
Bị đứt gãy một phần.
Tuy nhiên đến thời điểm này.
Các doanh nghiệp cũng đang ráo riết tìm kiếm nguồn nhân lực mới.
Để phục vụ cho hoạt động tái sản xuất.
các doanh nghiệp cũng đang giáo diết tìm kiếm nguồn nhân lực mới
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Hiện nay các phiên giao dịch việc làm.
Vẫn đang tạm dừng.
Tuy nhiên, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Đã chủ động thu thập nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp.
Và đăng ký tìm việc làm của người lao động.
Để xây dựng cơ sở dữ liệu.
Và cung cấp thông tin thị trường lao động.
Cũng như tư vấn giới thiệu việc làm.
Kết nối cung cầu lao động.
Qua hình thức trực tuyến.
Chúng tôi thì là tiến hành.
Những cái việc như là.
Thu thập thông tin người lao động và doanh nghiệp.
Xong đó là tư vấn các bạn ý.
Để kết nối.
Với nhà tuyển dụng.
Thì một là các bạn ấy cũng có thể.
Qua bên trung tâm để tìm kiếm việc làm.
Hai là chúng tôi cũng sẽ tìm kiếm.
Việc làm Hà Nội net.
Hoặc những các website khác hay là mạng xã hội.
Và từ đó sẽ là kết nối.
Mà các bạn ấy mong muốn.
Theo ghi nhận từ cuối tháng 4 đến nay.
Khi dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Thị trường lao động có nhiều tín hiệu lạc quan hơn.
Hiện các vị trí cần tuyển dụng.
Chủ yếu là công nhân sản xuất.
Kỹ sư cơ khí, chế tạo, may mặc.
Thông qua cái việc thu thập.
Tính đến thời điểm hiện tại thì.
Tại trung tâm dịch vụ việc làm.
Có khoảng là.
Hơn 1.000 doanh nghiệp.
khoảng một hai trăm linh doanh nghiệp
Đăng ký tuyển dụng.
Thông qua các hoạt động của trung tâm.
Và với là trên 12.
Chỉ tiêu tuyển dụng.
Tỷ lệ mà cái nhu cầu.
Tuyển dụng của doanh nghiệp.
Có thể giảm khoảng từ từ.

Thời điểm này năm ngoái.
Dịch bệnh COVID-19 đã khiến cho nhiều.
Ngành nghề thay đổi về cách thức vận hành.
và mô hình sản xuất.
Điều này cũng sẽ tác động không nhỏ lên thị trường lao động.
Thúc đẩy sự chuyển dịch lao động.
Với nhiều chuyển biến tích cực hơn.
Vì vậy bản thân người lao động.
Cũng cần phải kịp thời thích nghi.
Với các điều kiện mới.
Để đáp ứng nhu cầu của công cuộc.
Tái khởi động nền kinh tế.
Thưa quý vị, xóm chạy thận.
Là tên gọi của nhiều người dành cho.
Khu nhà trọ trong ngõ 121 Lê Thanh Nghị, Hà Nội.
Đây là nơi cư trú.
Của khoảng hơn 130 bệnh nhân.
Đang chạy thận tại bệnh viện Bạch Mai.
Từ tứ xứ những người chạy thận.
Quây quần tối lửa tắt đèn có nhau.
Và ở nơi mà ranh giới giữa sự sống.
Và cái chết như là sợi chỉ mỏng manh.
Thì tình người lại thêm bền chặt và ấm nồng.
Giữa những ngày mùa dịch Covid-19 vừa qua.
Cư dân xóm chạy thận.
Họ đã cùng nhau chia sẻ ngọt bùi.
Chị Ngô Thị Hồng là bệnh nhân chạy thận.
Đã gần 10 năm.
Vì hoàn cảnh gia đình cũng gặp nhiều khó khăn kinh tế.
Nên chồng chị phải ở lại quê.
Để chăm sóc các con.
Một mình ở lại Hà Nội điều trị.
Lúc ốm đau.
Nhất là trong mùa dịch Covid-19.
Chị Hồng chỉ biết trông cậy vào hàng xóm.
Vốn là những người cùng cảnh ngộ.
Tất cả ở đây là đều sống ở các nơi.
Về đây có tình cảm với nhau.
Giúp đỡ với nhau.
Những lúc khó khăn.
Ai ốm thì đưa đi viện.
Chờ người nhà đến thì giao cho rồi về.
Tình cảm ở đây thì rất là ấm cúng.
Người lọ nhờ người kia.
Lúc ốm lúc đau.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai.
Nhờ cộng đồng là chính.
Giúp đỡ cho bệnh nhân ở đây.
Các thứ vật chất gạo lứt này khác.
Thì bệnh nhân đây cũng gọi là cũng nguôi đi phần nào.
Năm năm chồng chạy thận.
Cũng là 15 năm.
Chị Hương gắn bó với xóm trọ này.
Chị Hương phải đi bán nước.
Để có thêm thu nhập trang trải cuộc sống.
Của hai vợ chồng.
Thời gian này chị phải nghỉ ở nhà.
Cuộc sống vốn khó khăn.
Này lại càng trở nên khốn khó hơn.
Và mọi người thì cũng phải là.
Ở đâu ở đấy cho nên là cũng không.
Cũng không có thuê lắm.
Mà cũng không có xe ôm được nữa.
Và cũng không có đi làm được cái việc gì thêm để kiếm tiền.
Thế cho nên là nó đã khó khăn trước.
Nó đã khó khăn rồi.
Nhưng bây giờ thì nó lại càng khó khăn hơn.
Cho chúng tôi ở đây và.
Tiền điện, tiền nước.
Thì hàng ngày cũng phải chi trả.
Và thức ăn thức uống rau cỏ.
Thì tất cả mọi thứ đều phải đi mua.
Trong căn xóm.
Với hầu hết những người có hoàn cảnh khó khăn.
họ chia sẻ cho những người có hoàn cảnh khó khăn
Cho nhau từ những thứ nhỏ nhất.
Từ chiếc khẩu trang.
Tới hộp bánh, gói kẹo.
Hay đơn giản chỉ là một món quà quê.
Như mớ rau, cân gạo.
Tất cả đều là những món quà ý nghĩa.
Đối với bệnh nhân xóm chạy thận ở đây.
Có bác nào mà ở gần người nhà.
Gửi lên rau cỏ hay là cái gì.
Thì là cùng nhau ăn.
Chứ còn cô thì bây giờ.
Ở Bắc Giang xa lắm.
Hay là muốn về lấy cái rau hay cái gì.
Lương thực lương thiết.
thì cũng không có gì
Không về được.
Mọi người mang khẩu trang đến trao cho từng người một.
Ở trong xóm.
Và mọi người đi đâu là cũng nhắc nhở nhau là.
Phải đeo khẩu trang vào giữ gìn cho cộng đồng.
Đấy là cái sự yêu thương rồi đấy ạ.
Và chúng tôi cũng tự cách ly mình.
Là hạn chế cái việc đi lại.
Ở trong nhà.
Thì thời gian của mình. Chung một nỗi đau.
Nhưng mỗi người bệnh là một số phận.
Một chuyện đời riêng.
Trên những niềm đau.
Tình người vẫn ấm nồng ở nơi này.
Vất vả, cực nhọc có.
Mệt mỏi, rã rời có.
Nhưng họ vẫn nương tựa vào nhau.
Trong bữa cơm.
Dù chẳng được tươm tất.
Ngồi chia sẻ chuyện đời.
Và lại dìu nhau đi cấp cứu.
Vào những đêm khuya.
Phương thuốc để chữa lành tất cả mọi bệnh tật.
Là phải lạc quan.
Và tin vào cái cuộc sống này là.
Sẽ có màu hồng của chúng ta.
Chúng ta phải lạc quan.
Những hình ảnh đẹp đẽ và ấm áp tình người nơi xóm chạy thận.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.